Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.